Liên quan đến ca nhiễm số 268, ngày 24 tháng 4, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang.
Đã tiến hành lấy mẫu test nhanh đối với người dân tại thị trấn Đồng Văn.
Trong ngày hôm nay đã có trên 300 người dân đến trung tâm y tế huyện để lấy mẫu test nhanh.
Trước đó, trung tâm y tế huyện cũng đã lấy 370 mẫu xét nghiệm COVID-19 và đã cho kết quả âm tính.
Hiện nay thì huyện Đồng Văn đang thực hiện cách ly tập trung đối với 431 người.
Theo dõi sức khỏe tại nhà 1.075 trường hợp liên quan đến bệnh nhân số 200.
Hiện sức khỏe của bệnh nhân này ổn định và tâm lý thoải mái.